Sập vùi lấp nhà và người. Nhận được thông tin ngay từ sáng sớm, lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm nạn nhân được cho là đang bị vùi lấp phía dưới.
Một số người dân đã được đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương.
Ghi nhận tại hiện trường, vụ sạt lở còn gây hư hại một số công trình lân cận.
Hiện thành phố Đà Lạt đang tiến trình ra soát quy trình sạt lở để di rời khẩn cấp.
Các hộ dân có nguy cơ mất an toàn trong khu vực.
Được biết khu vực này có địa hình chênh lệch lớn.
Các công trình xây dựng thường có kết cấu nhiều tầng hầm.
Hoặc là phải xây bờ ta luy cao để gia cố địa hình.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Giàng A Mua.
Chú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp với đồn biên phòng Mường Lạn.
Công an huyện Sốp Cộp bắt giữ vào chiều ngày 28 tháng 6.
Tăng vật thu giữ gồm 30 gói ni lông.
Khoảng 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động.
Cùng một số vật chứng liên quan.
Giàng A Mua khai nhận mua ma túy của một người đàn ông bên kia biên giới về bán.
Khi đang trên đường về tới khu vực bản Nà Vạc, xã Mường Lạn.
Thì bị phát hiện và bắt giữ.
Trong phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
cảm ơn quý vị đã theo dõi

Có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái. Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11/633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.